Vừa qua, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa kiểm tra phát hiện gần 20.000 gói.
Thuốc lá lậu tại nhà của Trịnh Văn Tùng, 41 tuổi, trú tại xã An Hòa, thành phố Biên Hòa. Hiện toàn.
Bộ số thuốc lá lậu đã được niêm phong, lập biên bản tịch thu để xử lý theo quy định. Đồng thời.
Công an thành phố Biên Hòa đã tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trịnh Văn Tùng để tiếp tục điều tra làm rõ.